Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã có cuộc gặp gỡ với một số doanh nghiệp tiêu biểu của Việt Nam.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam Vũ Tiến Lộc khẳng định.
Quan hệ kinh tế giữa hai nước còn nhiều tiềm năng phát triển.
Việt Nam có nhu cầu nhập khẩu các mặt hàng thế mạnh của Armenia như máy móc, thiết bị, nguyên liệu, bông, nguyên liệu ngành dệt may.
Trong khi đó, Việt Nam có khả năng đẩy mạnh các mặt hàng xuất khẩu sang Armenia như thủy sản, nông sản, hàng điện tử, dệt may.
Theo Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan, hiện nay môi trường đầu tư của Armenia đã thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Cởi mở với đầu tư nước ngoài, đặc biệt là các lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghệ cao, công nghệ số.
Armenia quan tâm đến lĩnh vực sản xuất sản phẩm công nghệ cao, thiết bị quân sự.
Bên cạnh đó, ngành nông sản của hai nước đều phát triển với những sản phẩm đặc thù, do đó có nhiều cơ hội hợp tác.
Thủ tướng cũng đề cập tới cơ hội hợp tác trong ngành du lịch.
Thủ tướng nhấn mạnh Armenia đang triển khai kế hoạch thực hiện đơn giản hóa thủ tục cấp visa, tiến tới miễn thị thực đối với công dân Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng lưu ý đến khả năng hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo, dệt may, các sản phẩm rượu, cồn.